Ubnd tp Đà Nẵng vừa phê duyệt chủ trương đầu tư các dự án mương thoát nước chống ngập trên địa bàn quận Liên Chiểu.
Với tổng kinh phí trên 12,5 tỷ đồng, thực hiện trong thời gian từ năm 2019 đến năm 2020.
Ba công trình được đầu tư gồm mương thoát nước tại các hẻm trên địa bàn quận Liên Chiểu.
Gồm phường Hòa Khánh Nam, Hòa Hiệp Bắc, Hòa Minh, Hòa Khánh Bắc.
Nhằm giải quyết tình trạng ngập úng, ô nhiễm môi trường và an toàn giao thông tại khu vực này.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Ủy ban nhân dân quận Liên Chiểu và các đơn vị liên quan có trách nhiệm quản lý, triển khai thực hiện.
Đồng thời lấy ý kiến thống nhất của Sở Xây dựng về quy hoạch khớp nối đồng bộ hệ thống thoát nước.
Thực hiện các kiến nghị của Sở Kế hoạch và Đầu tư theo quy định.